Vâng thưa quý vị, do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp suy yếu từ áp thấp nhiệt đới.
Khu vực từ Thừa Thiên Huế cho đến Khánh Hòa và Tây Nguyên đã có mưa to đến rất to và rông.
Từ đêm qua cho đến sáng ngày hôm nay thì mưa lớn sẽ giảm ở khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Còn do mưa lớn từ áp thấp nhiệt đới nên khu vực Phú Yên, Khánh Hòa hay là Nam Tây Nguyên.
Có khả năng xuất hiện một đợt lũ, nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi.
Ngập úng ở vùng trũng thấp ven sông.
Vâng, mưa lũ liên tiếp trong những ngày qua đã gây ra thiệt hại không nhỏ về người và tài sản của nhân dân.
Chính vì vậy mà quý vị cần phải hết sức lưu ý khi đi qua các khu vực ngầm tràn.
Đặc biệt là không cố gắng vớt củi trôi theo dòng lũ, như thế là sẽ vô cùng nguy hiểm.
Còn tại khu vực Bắc Bộ, sau những ngày thời tiết hửng nắng thì ngày hôm nay không khí lạnh tăng cường.
Kết hợp với lại nhiễu động trong đới gió đông sẽ làm khu vực này có mưa với nhiệt độ dao động.
Từ 18 đến 24 độ C.
Vâng, nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi cập nhật ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là các thông tin đáng chú ý khác.
hẹn gặp lại